Đến nay, Việt Nam đã có gần 188.500 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái và Hà Giang là 7 tỉnh thành phố.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Riêng tại thủ đô Hà Nội, từ 18 h ngày hôm qua đến trưa nay đã ghi nhận 38 ca mắc mới.
Trong số này có 2 ca phát hiện qua sàng lọc ho sốt, 9 ca là F1 của ho sốt cộng đồng.
Và 7 ca có liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh.
Siết chặt công tác phòng chống dịch, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Vừa triển khai một tổ công tác đặc biệt, mô hình hoạt động giống như 6 tổ liên ngành.
Của Công an thành phố Hà Nội để kiểm soát 100% người lưu thông trên toàn địa bàn quận.
Đây là mô hình đầu tiên của Công an quận Hoàn Kiếm được triển khai trong khu vực nội đô.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong buổi sáng ngày hôm nay. Tổ công tác sẽ kiểm tra 100% người và phương tiện lưu thông qua các tuyến phố đã được xác định lập chốt, kiên quyết xử lý nghiêm, triệt để các trường hợp vi phạm quy định về giãn cách xã hội và các vi phạm pháp luật khác. Nhiều trường hợp vi phạm đã được tổ công tác lập biên bản xử lý. Trường hợp anh Khánh này là nhân viên của công ty giao hàng tiết kiệm, nhưng mà mục đích hôm nay ra đường là đi sửa xe. Đấy, không phục vụ mục đích công tác nhá chị nhá. Chỉ là chung chung của anh đi các nơi thôi. Lịch làm việc này nói với anh là lịch này là chỉ là lịch phân công của cơ quan anh. Còn cái đi đường là anh đi từ đâu đến đâu là anh không có giấy đi đường, cho nên ngày hôm nay anh ra đường vẫn là không hợp lệ anh nhá. Thế thì anh không hợp lệ thì anh đã vi phạm theo cái chỉ thị 16 bây giờ. Thì em đã xin rồi, tức là bọn em đi qua, tức là em phải giấy chứng minh thư, chị phải có giấy đi đường trong thời điểm giãn cách này chị nhá. Vâng. Đấy, nên là tôi đã giải thích cho chị từ nãy đến giờ rồi chứ còn không phải.

đã được xác định lập chốt kiên quyết xử lý nghiêm triệt để các trường hợp vi phạm quy định